Huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức kỷ niệm 70 năm thành lập Đảng bộ huyện.
Và đón nhận bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Đây là huyện thứ hai của tỉnh Vĩnh Phúc được Thủ tướng Chính phủ quyết định trao bằng công nhận.
huyện đạt chuẩn nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Là vùng đất ra đời chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Vĩnh Phúc, tháng 9 năm 1946.
Huyện ủy Bình Xuyên lâm thời được thành lập, đánh dấu bước ngoặt quan trọng.
Trong quá trình lịch sử cách mạng của huyện.
Trải qua 70 năm từ huyện thuần nông, kinh tế chủ yếu từ nông nghiệp.
Tỷ trọng công nghiệp chỉ chiếm 18%. Đến nay cơ cấu giá trị sản xuất đã có sự thay đổi đáng kể.
Nông lâm thủy sản chiếm 3,22%, công nghiệp xây dựng chiếm hơn 90%.
Tổng thu ngân sách đạt gần 700 tỷ đồng.
Theo đánh giá thực hiện các tiêu chí xây dựng nông thôn mới, đến cuối năm hai nghìn.
Huyện Bình Xuyên đã có 8 trên 10 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Xã còn lại là Quất Lưu và Bá Hiến đều đạt trên 15 tiêu chí.
Qua 5 năm xây dựng nông thôn mới, huyện Bình Xuyên đã huy động và đầu tư trên 950 tỷ đồng.
Xây dựng các công trình phúc lợi và phát triển kinh tế.
Trong đó ngân sách nhà nước đầu tư hơn 550 tỷ đồng, vốn xã hội và nhân dân đóng góp gần 400 tỷ đồng.